Tại tỉnh Quảng Bình, mưa liên tục những ngày qua khiến nước lũ tràn về, nhiều nơi tại các xã biên giới của tỉnh bị ngập, chia cắt cục bộ.
Lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng kiểm tra, tuyên truyền, cắm biển báo, hướng dẫn, nhắc nhở nhân dân không đi qua vùng nguy hiểm để đảm bảo an toàn.
Tại ngầm Ca Ai, Ca Đỉnh ở xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, nước dâng cao từ 0,5 cho đến 1 mét, làm chia cắt cục bộ các bản Ca Ai, Hà Nông, Tà Rà.
Mưa lớn khiến đập tràn bản Ca Ai đang thi công chưa hoàn thành bị ngập khoảng 0,5 mét, nước chảy xiết khiến cho người dân và các phương tiện giao thông không thể đi lại được.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã cử cán bộ trực tại các vị trí ngập, rà soát liên lạc với 15 người đang đi rừng, điểm có nguy cơ sạt lở và thông báo đến thôn bản để bà con nắm tình hình, đảm bảo an toàn, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, sẵn sàng hỗ trợ, xử lý khi có tình huống xảy ra.